Từ 11 h ngày 22 tháng 9 đến 11 h ngày 23 tháng 9, lực lượng thực thi nhiệm vụ tại 22 chốt kiểm soát cửa ngõ thủ đô đã kiểm soát 20.530 lượt phương tiện.
Đã yêu cầu gần 3.000 lượt phương tiện quay đầu, trong đó hơn 1.800 lượt phương tiện không cho vào thành phố, 1.120 lượt phương tiện không cho ra ngoài thành phố.
Bên cạnh việc tăng cường công tác tuần tra kiểm soát, tuyên truyền nhắc nhở nhân dân chấp hành nghiêm chỉ thị của Chính phủ và Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Lực lượng công an thủ đô đã phát hiện, lập hồ sơ, tham mưu chính quyền các cấp xử phạt vi phạm hành chính công tác phòng chống dịch đối với 65 trường hợp.